chào mừng quý vị đến với bộ phim hãy nhớ like share và đăng ký kênh của chúng mình nhé
Từ ngày 1 tháng 1 năm 2019, được sự lãnh đạo của Bảo hiểm xã hội Việt Nam và sự chỉ đạo của Ủy ban Nhân dân tỉnh.
Đồng thời, Bảo hiểm xã hội tỉnh cũng đã tổ chức triển khai nhiều giải pháp để phát triển các đối tượng này.
Trong đầu năm 2019, tình hình phát triển các đối tượng có tính khả quan và với đà này.
Thì trong năm 2019, công tác phát triển đối tượng tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện sẽ gặp nhiều thuận lợi.
Công tác phát triển đối tượng tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện thông qua cái mạng lưới bưu điện.
Trong cái thời gian vừa qua cũng bước đầu.

Thì cơ quan bảo hiểm xã hội cũng đã phối hợp với cơ quan bưu điện.
Chúng tôi cũng đã tổ chức trên 20 hội nghị tuyên truyền về bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Và thông qua những cái hội nghị này thì cũng đã phát triển được gần 300 đối tượng.
Và bình quân thì chúng tôi thấy rằng là cứ khoảng 30% người dân tham dự hội nghị.
Cũng đã đăng ký tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Năm 2019 thì cơ quan bảo hiểm xã hội cũng sẽ phối hợp với bưu điện.
Kế hoạch là cũng sẽ phải tổ chức khoảng 170 cái hội nghị.
Và chúng tôi dự kiến là thông qua những cái hội nghị này chúng tôi cũng sẽ phải phát triển.
Được trên khoảng 2.100 đối tượng tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện trong năm 2019.
Cơ quan Bảo hiểm xã hội tỉnh Hà Nam xác định rằng Trong năm 2019.
Một trong những nhiệm vụ trọng tâm của ngành phải đẩy mạnh phát triển đối tượng.
Tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Chính vì thế, ngay từ đầu năm.
Cơ quan Bảo hiểm xã hội tỉnh đã đề ra nhiều giải pháp để phát triển đối tượng này.
Thứ nhất là đã tham mưu Ủy ban Nhân dân tỉnh ban hành các văn bản chỉ đạo.
Tăng cường việc phát triển đối tượng tham gia bảo hiểm xã hội trên địa bàn.
Đồng thời phối hợp tốt với các cấp ban ngành, các hội đoàn thể.
Đặc biệt trong đó có bưu điện để đẩy mạnh công tác tuyên truyền, phát triển đối tượng.
Đơn vị chúng tôi đã kết hợp với bảo hiểm xã hội.
Huyện Thanh Liêm đã tuyên truyền đến tất cả người dân của 9 trên 17 xã.
Hiện tại là về với góc độ địa phương thì chúng tôi đến các đồng chí lãnh đạo chính quyền địa phương.
Rất tạo điều kiện, nhất là tuyên truyền trên đài truyền thanh.
Hai là tuyên truyền trực tiếp đến thôn xóm rồi các hội phụ nữ, hội nông dân.
Và đến nay chúng tôi đã thực hiện tương đối tốt.
Với về các xã thì chúng tôi khi số người tham gia đều được 50% trên tổng số người đến tham dự.
Phát triển bảo hiểm xã hội tự nguyện trên địa bàn huyện Thanh Liêm cũng gặp rất là nhiều cái thuận lợi.
Thứ nhất là được sự quan tâm lãnh đạo chỉ đạo sát sao của huyện ủy.
Hội đồng nhân dân của lãnh đạo Ủy ban nhân dân huyện quan tâm.
Cùng với Bảo hiểm xã hội tỉnh chỉ đạo hai ngành bưu điện.
Cũng như là bảo hiểm xã hội huyện là phối hợp chặt chẽ.
Cùng với đó là các hội đoàn thể như hội phụ nữ, hội nông dân.
Lãnh đạo Đảng ủy ban nhân dân các xã cùng.
Chung tay, đây tôi cho rằng một trong những cái thuận lợi lớn nhất.
Đây là một buổi tuyên truyền cho người dân Hà Nam về bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Với sự chia sẻ tận tình, thấu đáo từ cơ quan bảo hiểm của Hà Nam.
Nhiều người dân đã hiểu hơn vai trò và tầm quan trọng của việc tham gia bảo hiểm xã hội.
Nhiều người đã nhận thức được những lợi ích thiết thực khi tham gia bảo hiểm tự nguyện.
Tham gia chương trình này, khi đến tuổi già, người tham gia không phải lo về kinh tế.
Có thể tự lo được cho bản thân mình bằng khoản lương hưu.
Của các cán bộ ở đây tôi thấy cũng nhiệt tình, dễ hiểu.
Tôi năm nay là 52 tuổi, tôi có thể là tôi đóng 10 năm là đến năm 62 tuổi.
Thì còn 10 năm tiếp theo thì tôi sẽ đóng luôn và tôi sẽ được hưởng.
Sau này tôi sẽ được hưởng tiền lương hưu và tiền nếu mà không may xảy ra thì tôi cũng sẽ được hưởng tiền tuất.
Và sau cũng là được hưởng cái bảo hiểm y tế là không phải mua ngoài nữa.
Trước kia tôi làm chủ tịch phụ nữ xã.
Thì tôi đã công tác được 13 năm.
Thì đến nay tính theo bảo hiểm xã hội thì tôi thiếu 7 năm nữa thì mới được hưởng được cái chế độ hưu.
Thế thì tôi thấy cái chế độ nhà nước đã đưa ra cái chế độ là cho đóng bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Do đó là tôi cũng tiếp tục tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện này.
Thật sự tôi thấy rất có nhiều cái lợi ích và rất nhiều cái thiết thực với bản thân tôi và với mọi người.
Nên chúng ta nên tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Đọc trên báo với cả trên ấy thôi, mình kiểu ngồi rảnh này thì mình cứ hay tham khảo ở những cái tin tức phần tham gia bảo hiểm ấy.
Thì là mình xem thì mình đi hỏi mọi người và mình xuống huyện để mình làm, mình nộp.
Mình là bận kiểu thời gian buôn bán với cả mình con còn bé nữa.
Mình cũng không có thời gian đi lại nhiều, thế là mình thường là đóng luôn là một năm.
Kết thúc quý 1, trên địa bàn tỉnh Hà Nam đã phát triển được khoảng 600 đối tượng và dự kiến trong năm.
mục tiêu đề ra phát triển được khoảng sáu trăm linh đối tượng
Phát triển gần 4.000 đối tượng tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện trên địa bàn là có thể thực hiện được.
Qua đó thực hiện được mục tiêu đạt 1% người trong độ tuổi lao động tham gia bảo hiểm xã hội.
Trước đó, mục tiêu này theo như tinh thần nghị quyết số 28 là phải đến năm 2021.
Nhưng cơ quan bảo hiểm xã hội tỉnh Hà Nam cũng sẽ phấn đấu đạt được mục tiêu trong năm 2020.
Chúng tôi cũng xác định rằng là cái việc phát triển đối tượng tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện là hết sức khó khăn.
Mà cái khó khăn này thì nó cũng xuất phát từ rất nhiều những cái.
Nguyên nhân nó có cả khách quan và chủ quan.
Về khách quan thì thực ra là Hà Nam thì có cái mục tiêu phát triển kinh tế là theo hướng là đẩy mạnh phát triển công nghiệp.
Do vậy là có rất nhiều những cái khu công nghiệp là đã đi vào hoạt động và cũng thu hút rất nhiều là lao động và các khu công nghiệp thuận lợi đó là phát triển cái đối tượng bắt buộc thôi.
Nhưng ngược lại là bắt buộc mà phát triển tốt thì đồng nghĩa với việc là cái đối tượng mà tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện cũng sẽ phát triển nó khó khăn hơn.
Tuy nhiên, để thực hiện được các mục tiêu đề ra, Bảo hiểm xã hội Hà Nam cũng gặp không ít khó khăn.
Đối tượng tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện chủ yếu là người sống ở khu vực nông thôn.
Còn nhiều hạn chế.
Hơn nữa, khu vực nông nghiệp thường thu nhập thấp và không ổn định cũng ảnh hưởng đến đối tượng tham gia.
Mục tiêu lớn nhất của đơn vị bảo hiểm xã hội huyện trong cái phát triển đối tượng tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Trên địa bàn thì chúng tôi đang tập trung vào cái vấn đề là.
Tuyên truyền vận động là cơ bản nhất.
Với cái phương châm đó là phối hợp giữa các ngành, các cấp, bưu điện, các cái hội đoàn thể và các cái cộng tác viên, các cái đại lý đi tận ngõ, gõ tận nhà và rà từng đối tượng.
Và với các nhóm đối tượng này thì chúng tôi có quan điểm là cái tính chất vận động là chính.
Vậy để mà thực hiện tốt được cái việc phát triển đối tượng thì chúng tôi nghĩ rằng là cũng có nhiều giải pháp.
Cái thứ nhất là phải đẩy mạnh.
Công tác tuyên truyền.
Tuy nhiên thì có một cái điểm mà chúng tôi cho rằng là cũng cần phải có một cái sự hỗ trợ của nhà nước để khuyến khích cái đối tượng tham gia.
Để mà phát triển được cái đối tượng nghèo hay cận nghèo mà tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện thì cần phải có cái chính sách hỗ trợ cao hơn nữa để khuyến khích cái đối tượng này.
Để sớm đạt được mục tiêu đã đề ra, thời gian tới, ngành bảo hiểm xã hội tỉnh Hà Nam sẽ tiếp tục đẩy mạnh các giải pháp để mở rộng, phát triển đối tượng tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Trong đó, tập trung tuyên truyền chính sách ưu đãi của nhà nước về bảo hiểm xã hội tự nguyện đến với người dân.
Cùng với đó, đẩy mạnh ứng dụng công nghệ thông tin và công tác phát triển đối tượng và giải quyết chế độ bảo hiểm xã hội.
Đẩy mạnh cải cách thủ tục hành chính theo hướng đơn giản, gọn nhẹ nhằm nâng cao chất lượng phục vụ đối tượng tham gia để bảo hiểm xã hội luôn là điểm tựa vững chắc cho người dân.
Chương trình Điểm tựa tương lai tuần này xin được tạm dừng tại đây. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt.